Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, đêm qua, sau khi vượt qua đảo Luzon, Philippines, bão Sao Đen đã đi vào khu vực Biển Đông.
Và trở thành cơn bão số 8 trong mùa bão lũ của nước ta năm nay.
Với hướng di chuyển Tây Tây Bắc với tốc độ khoảng từ 20 đến 25 km trên giờ, dự báo trưa chiều nay.
Tâm bão sẽ cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 600 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh hơn lên tới mức cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây và đến chiều ngày 23 tháng 10.
Tâm bão sẽ ở khoảng 16,9 độ Vĩ Bắc, 112,8 độ Kinh Đông, ngay trên khu vực huyện đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới nối với cơn bão.
Nên ở khu vực Nam Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị trở xuống đến Quảng Ngãi.
Vùng biển phía đông của khu vực Biển Đông trong ngày hôm nay tiếp tục có mưa rông mạnh.
Riêng vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Gió ở vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông cũng mạnh lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Riêng vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có gió bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Không chỉ gây thời tiết xấu trên các vùng biển, quá trình xuất hiện của bão sao đen trên Biển Đông.
Cũng khiến cho gió mùa Tây Nam ở phía Nam hoạt động mạnh dần lên.
Vì thế từ hôm nay trở đi, Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ có mưa tăng trở lại.
Trong đó ở Con Tum, Gia Lai và toàn bộ Nam Bộ sẽ có mưa vừa, thậm chí là mưa to và rông mạnh.
Những cơn mưa vẫn tiếp tục kéo dài ở Trung Bộ, nhưng cường độ trong ngày hôm nay được nhận định.
Sẽ bớt gay gắt hơn so với những ngày trước.
Dự báo trong ngày hôm nay, khu vực từ Quảng Trị trở xuống đến Quảng Ngãi có mưa vừa.
Cục bộ có nơi mưa to với lượng từ 50 cho đến 100 mm.
Các nơi khác như Nam Hà Tĩnh, Quảng Bình và Bình Định có mưa với lượng từ 20 cho đến 40 mm.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.